Qua kiểm tra, Ban Quản lý khu du lịch Hồ Tuyền Lâm và chính quyền địa phương phát hiện tại khu nghỉ dưỡng cao cấp và du lịch sinh thái Kỳ Quan Đà Lạt, tọa lạc trong khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm, nhiều công trình xây dựng không phép, trong đó có diện tích nằm ngoài ranh giới dự án được giao và buộc chủ đầu tư tiến hành tháo dỡ, hoàn nguyên hiện trạng.
Ngày 17 tháng 1, Ban Quản lý Khu du lịch Hồ Tuyền Lâm cho biết đã yêu cầu Công ty Cổ phần Đầu tư Lý Khương, chủ đầu tư dự án khu nghỉ dưỡng cao cấp và du lịch sinh thái kỳ quan Đà Lạt, thực hiện ngay việc hoàn nguyên hiện trạng tại khu vực đất ngoài ranh giới dự án, trồng cây để tôn tạo cảnh quan, tháo dỡ các công trình trái phép tại khu vực đã tác động, tiến hành khơi thông dòng chảy của khe tụ thủy đã bị tác động để không làm ảnh hưởng đến nguồn nước và hồ Tuyền Lâm.
Cụ thể, tại khu vực công viên giáp ranh với phân khu chức năng dự án, cơ quan chức năng phát hiện khu vực bị tác động khoảng 1,3 hecta. Tại đây, chủ đầu tư đã tiến hành san ủi đất, làm biến dạng địa hình, ảnh hưởng khe tụ thủy và tiến hành xây dựng nhiều mô hình kỳ quan thế giới thu nhỏ không phép.